Nằm trong khuôn khổ hội nghị xúc tiến tiêu thụ vải thiều tại Trung Quốc, sáng nay đoàn công tác của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đến thị sát trung tâm quản giám hàng hóa thương mại biên giới Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây.
Đoàn công tác đã khảo sát trực tiếp các khu vực bán buôn, giao nhận hàng hóa, trao đổi nhiều thông tin liên quan đến việc nhập khẩu, nhu cầu giá bán và sức tiêu thụ vải thiều trong những ngày đầu vụ.
Trong những ngày gần đây, vải thiều đầu mùa của tỉnh Bắc Giang đã được thương nhân Trung Quốc nhập khẩu và tập kết tại đây.
Vải thiều nhập khẩu từ Bắc Giang có mặt ngay khi bắt đầu mở cửa vào lúc 9 giờ sáng giờ Trung Quốc, tức 8 giờ sáng giờ Việt Nam.
Đơn vị quản lý khu tập kết Trung tâm Quản giám hàng hóa thương mại biên giới Bằng Tường cũng cho biết.
Trong thời gian cao điểm của mùa vải sẽ tăng cường nhân lực bốc xếp và kéo dài thời gian mở cửa đến 10 giờ tối thay vì 8 giờ tối như bình thường.